Bão số 3 đã tan nhưng mà hậu quả để lại thì còn vẫn rất nặng nề.
Thiệt hại do mưa lũ trên diện rộng đòi hỏi những biện pháp tổng thể.
Từ đó đặt ra nhiều vấn đề để tỉnh Thanh Hóa cần giải quyết để ổn định đời sống cho người dân.
Trong chuyến đi kiểm tra tại vùng tâm lũ Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn.
Tận mắt chứng kiến những gì đồng bào vừa trải qua.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã thay mặt Đảng và Nhà nước gửi lời thăm hỏi.
Động viên đến các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ.